Trước những diễn biến của cơn bão số 3, hôm nay đoàn công tác của Bộ Tư lệnh Quân khu 4 đã đến kiểm tra.
Chỉ đạo công tác ứng phó với bão số 3 của các đơn vị và một số địa phương trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Thực hiện công điện của Bộ Tư lệnh Quân khu 4 về sẵn sàng ứng phó với bão số 3.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Thanh Hóa và các đơn vị của quân khu trên địa bàn đã duy trì trực quân số bảo đảm đầy đủ.
Ban chỉ huy quân sự các huyện, thành thị đã chủ động giả soát kế hoạch ứng phó bão lũ.
Chuẩn bị phương tiện, cơ sở vật chất, nhu yếu phẩm, bảo đảm cho nhiệm vụ ứng phó với bão và công tác cứu hộ cứu nạn.
Trực tiếp xuống kiểm tra khu neo đậu tàu thuyền, công tác phòng chống bão của các địa phương.
Kiểm tra công tác phòng chống bão số 3 tại các huyện Tĩnh Gia, Quảng Sương và Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Đoàn công tác của Bộ Tư lệnh Quân khu 4 yêu cầu các địa phương tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền cho người dân về sự nguy hiểm của cơn bão số 3.
Tuyệt đối không chủ quan trước, trong và sau khi bão vào. Kiên quyết không để nhân dân ở lại trên các lồng bè nuôi trồng thủy sản khi bão vào.
Cần đẩy nhanh công tác di rời các hộ dân ở khu vực nguy hiểm, vùng sung yếu đến nơi an toàn.
Tăng cường các lực lượng ứng trực, giúp nhân dân chẳng chống nhà cửa, neo đậu tàu thuyền.
Các đơn vị của quân khu chủ động nắm chắc tình hình, sẵn sàng di rời nhân dân vùng thấp trũng nguy hiểm đến vị trí an toàn.
Tăng cường phối hợp chặt chẽ với các đơn vị, lực lượng của địa phương để sẵn sàng cơ động, tham gia khắc phục hậu quả mưa lũ sau khi bão đổ bộ.
Nhằm giúp nhân dân hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại về người và tài sản.